Hưởng ứng kỷ niệm 5 năm Ngày sách Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn Đường sách thành phố đã tổ chức khánh thành xe buýt sách với tên gọi Chuyến xe chở tri thức, chở tương lai.
Đây là hoạt động nhằm mang đến không gian đọc sáng tạo cho khách tham quan đường sách cũng như tuyên truyền ý thức sử dụng phương tiện công cộng, một trong những giải pháp giảm ùn tắc giao thông hiện nay.
Xe buýt có chiều rộng 1,5 m, dài 6 m, là mô hình thư viện mini, mô phỏng từ chuyến xe buýt số 8 gắn liền với sinh viên xuất phát từ bến xe quận 8 đến làng Đại học Thủ Đức.
Bên cạnh là trạm trờ tri thức được thiết kế theo hình trang sách có kệ sách tại chỗ và bảng tra cứu thông tin điện tử phục vụ khách tham quan.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thời gian tới sẽ phối hợp xây dựng khu vực tuyên truyền về bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho trẻ em ngay tại đường sách Nguyễn Văn Bình, gắn với chủ đề Năm an toàn giao thông cho trẻ em 2000.